Trước xu thế hội nhập kinh tế quốc tế, đặt ra yêu cầu phải đẩy công tác cải cách thủ tục hành chính trong quản lý.
Kiểm soát xuất nhập cảnh tại cảng biển gắn với phong trào thi đua quyết thắng của bộ đội biên phòng.
Từ năm 2011, Biên phòng cửa khẩu cảng thành phố Hải Phòng là đơn vị đi đầu trong thực hiện thí điểm thủ tục biên phòng điện tử.
Theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Bằng sự phấn đấu nỗ lực, đơn vị đã đạt được những kết quả nổi bật trong thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Tạo thông thoáng lưu thông tại cảng Hải Phòng.
Đây là một công việc đã trở thành quen thuộc đối với các doanh nghiệp tại khu vực cửa khẩu cảng biển Hải Phòng.
Trong việc thực hiện đăng ký thủ tục biên phòng điện tử.
Mỗi người chỉ cần có một thiết bị kết nối được mạng internet.
Là đã có thể truy cập được cổng thông tin điện tử của biên phòng để khai báo thông tin lịch trình tàu.
Từ đó giúp doanh nghiệp khai báo thủ tục nhanh chóng, bảo mật an toàn, giảm thời gian tàu thuyền neo đậu tại cảng.
Đem lại kết quả tích cực cả về kinh tế và tâm lý cho doanh nghiệp trong sản xuất kinh doanh. Trước kia thì khi mà chúng tôi chưa khai được bằng biên phòng bằng thủ tục điện tử thì chúng tôi thường mỗi con tàu là chúng tôi thường mất mấy người liền. Khi mà có cái khai thủ tục biên phòng qua mạng điện tử rồi và một người có thể làm được rất nhiều tàu.
Nhờ áp dụng công nghệ thông tin vào cải cách thủ tục hành chính đã rút ngắn được thời gian làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Từ vài tiếng còn từ 5 đến 10 phút.
Giúp bộ đội biên phòng tăng cường năng lực.
Quản lý, kiểm soát, giám sát hoạt động xuất nhập cảnh, xuất nhập khẩu đối với người, phương tiện và hàng hóa. Khi chưa triển khai thực hiện cái thủ tục điện tử biên phòng cảng biển thì là cái việc làm thủ tục là rất rất nhiều thời gian, cái người làm thủ tục thì cũng phải đi lại nhiều và cái cán bộ thủ tục thì cũng phải làm nhiều cái thủ tục hồ sơ giấy là rườm rà. Để mà duy trì được cái phong trào này thì chúng tôi tập trung.
Sát vào cái nội dung chỉ tiêu thi đua của Đảng ủy Bộ Chỉ huy, gắn cái nội dung thi đua với thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của đơn vị, cái vai trò của cấp ủy chỉ huy các cấp. Tính từ thời điểm thực hiện thủ tục biên phòng điện tử tại biên phòng cửa khẩu Cảng Hải Phòng cho đến nay.
Đã thực hiện thủ tục kiểm tra giám sát cho hơn 51 lượt tàu thuyền trên 800 lượt thuyền viên.
Gần 100% tàu thuyền đến và rời cảng đều thực hiện thủ tục biên phòng điện tử, được các hãng tàu doanh nghiệp đánh giá cao.